Nhận lời mời của Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Chủ tịch nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa Tập Cận Bình vào 12 giờ trưa nay theo giờ địa phương.
Ngày 11 tháng 5, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Trần Đại Quang và phu nhân.
Đã đến thủ đô Bắc Kinh, bắt đầu chuyến thăm cấp nhà nước tới Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.
Và dự diễn đàn cấp cao hợp tác quốc tế Vành đai và Con đường từ ngày 11 đến ngày 15 tháng 5.
Đón Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân tại sân bay quốc tế Bắc Kinh có Bộ trưởng Bộ Văn hóa Trung Quốc.
Lác Thụ Cương, Đại sứ Trung Quốc tại Việt Nam Hồng Tiểu Dũng, đại diện Bộ Ngoại giao Trung Quốc.
Về phía Việt Nam có Đại sứ Đặng Minh Khôi cùng đông đảo cán bộ nhân viên đại sứ quán.
Các cơ quan đại diện Việt Nam tại Trung Quốc, bà con người Việt đang sinh sống, công tác và học tập tại Trung Quốc.
Chuyến thăm cấp nhà nước tới Trung Quốc của Chủ tịch nước Trần Đại Quang diễn ra trong bối cảnh quan hệ Việt Trung.
Tiếp tục xu thế phát triển với những kết quả tích cực trên các lĩnh vực.
Lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nước duy trì tiếp xúc thường xuyên và đạt được nhận thức chung quan trọng.
Về việc tiếp tục thúc đẩy quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc phát triển ổn định, lành mạnh.
Quan hệ hợp tác giữa các bộ ngành địa phương hai nước tiếp tục được đẩy mạnh, hợp tác kinh tế thương mại, đầu tư, du lịch được mở rộng.